Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về việc đẩy mạnh triển khai các giải pháp phát triển.
Thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam, Bộ Y tế đã yêu cầu các bệnh viện phối hợp với các.
Tổ chức tín dụng, tổ chức trung gian thanh toán để thu phí dịch vụ y tế bằng phương thức thanh toán.
Không dùng tiền mặt. Hiện nhiều bệnh viện đã và đang tiếp tục đẩy mạnh việc thanh toán viện phí.
Mà không dùng tiền mặt, tạo nhiều thuận lợi cho người dân đến khám chữa bệnh.
Thay vì sử dụng tiền mặt để thanh toán các chi phí khám chữa bệnh như trước đây.
Giờ thì các bệnh nhân đến khám điều trị tại bệnh viện sẽ dùng thẻ khám bệnh tích hợp tính năng.
Thanh toán trực tuyến để chi trả viện phí, vừa an toàn lại nhanh chóng, tiện lợi. Đi bệnh viện.
Không cần dùng tiền mặt, thuận lợi cho cả bệnh viện lẫn bệnh nhân, không cần mất thời gian chờ.
Đợi làm thủ tục nộp, thanh toán viện phí, không lo thất lạc hóa đơn, giấy tờ. Bên cạnh đó còn góp.
Phần giảm thiểu nạn trộm cắp, ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, giảm thiểu tình trạng lây.
Nhiễm chéo trong bệnh viện.